Nhằm bảo đảm trật tự giao thông, Thành phố Hồ Chí Minh vừa có yêu cầu các phương tiện hạn chế xe đi lại trên một số tuyến đường khu vực quận 1, quận 3 trong 2 ngày cuối tuần từ 6 giờ đến 10 giờ ngày 23 và 24 tháng 11.
Trong 2 ngày này, Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức diễn tập thử nhằm đánh giá năng lực chỉ đạo, lãnh đạo, điều hành, phối hợp, giải quyết xử lý các tình huống về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ của các lực lượng trên địa bàn.